Thưa quý vị, sau 2 ngày xét xử vào ngày hôm nay 1 tháng 4, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyên phạt các bị cáo Trần Phương Bình, cựu tổng giám đốc Ngân hàng Đông Á DAB 8 năm tù.
Cộng với mức án trước đó, bị cáo Bình phải chịu hình phạt chung là chung thân.
Các bị cáo đồng phạm trong vụ án này là Nguyễn Thị Ngọ, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Giáo dục.
Và Phát triển Nguồn Nhân lực Châu Á Thái Bình Dương bị tuyên phạt 7 năm tù.
Nguyễn Đức Tài, cựu giám đốc DAB Sở Giao dịch bị tuyên phạt 2 năm tù, cộng với bản án cũ 27 năm.
Tổng cộng là 29 năm tù. Nguyễn Thị Ngọc Vân, nguyên Phó Tổng Giám đốc DAB, 1 năm tù, cộng với bản án cũ.
5 năm 6 tháng, tổng cộng là 6 năm 6 tháng tù. Tất cả đều bị truy tố về tội vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng. Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử tuyên buộc bị cáo Ngọ.
Phải bồi thường cho ngân hàng DAB gần 1.236 tỷ đồng, cộng cả dư nợ gốc lẫn lãi, giao các tài sản của bị cáo Ngọ.
Cho DAB quản lý sử dụng.
Do nợ thuế cá nhân nên bà Nguyễn Thị Út Em, Chủ tịch Hội đồng Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam bị cấm xuất cảnh.
ngoài ra trường bị đình chỉ tuyển sinh năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Trước đó, bà Nguyễn Thị Út Em đã ký kết nhiều loại hợp đồng.
Dưới hình thức vay vốn với một số phụ huynh và không tính lãi suất.
Khi học sinh dừng học, trường sẽ trả lại số tiền đã vay trong thời gian nhất định.
Tuy nhiên, dù đã đến hạn nhưng Trường không trả tiền theo điều khoản của hợp đồng.
Theo Công an thành phố, hợp đồng vay vốn ký kết giữa nhà trường và phụ huynh là hợp đồng dân sự.
Không có nội dung ràng buộc trách nhiệm giữa các bên nên chưa có cơ sở để điều tra vụ việc.
Thưa quý vị, tại tỉnh Bắc Ninh, Công an thị xã Thuận Thành đã khởi tố vụ án, tạm giữ hình sự hai nhóm thanh niên.
Gồm 20 đối tượng từ 16 cho đến dưới 18 tuổi đều ở thị xã Thuận Thành về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 3, do mâu thuẫn với nhau từ trước.
Hai nhóm thanh niên đã thách thức và hẹn nhau để hỗn chiến.
Trên đường đến địa điểm hẹn nhau, các đối tượng mang theo hung khí rồi chở 2 đến 3 người trên một xe máy.
Phóng nhanh, lạng lách, đánh võng.
Bấm còi, nẹt pô đi qua các tuyến đường trung tâm thị xã, gây tâm lý hoang mang, lo lắng cho người dân tham gia giao thông.
Công an thị xã Thuận Thành đã nhanh chóng triển khai lực lượng tuần tra truy bắt.
Kịp thời ngăn chặn không để hai nhóm gặp nhau gây ra hỗn chiến.
Một vụ cháy nhà dân gây thiệt hại về tài sản hàng trăm triệu đồng đã xảy ra tại khu vực ấp Bình Hưng 2.
Xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang vào khoảng 7 giờ 30 phút vào sáng ngày hôm nay, 1 tháng 4.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, ngọn lửa phát sinh từ một nhà người dân sinh năm 1980.
Cư trú tại địa phương, sau đó ngọn lửa cháy lan sang các nhà dân lân cận.
Nhận được tin báo cháy, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã điều động xuất hai xe chữa cháy, một xe phương tiện, hai máy bơm cùng 15 cán bộ chiến sĩ.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với các lực lượng địa phương tiến hành chữa cháy.
Sau hơn một giờ tích cực chữa cháy, ngọn lửa mới được khống chế hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi hoàn toàn 4 căn nhà.
Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 300 triệu đồng. Nguyên nhân vụ cháy đã được điều tra làm rõ.
Còn Công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát đi thông báo cảnh giác người dân về thủ đoạn yêu cầu cài phần mềm.
Dịch vụ công giả mạo để lừa đảo.
Thời gian gần đây, nhiều người dân đã bị lừa cài đặt phần mềm dịch vụ công giả mạo.
Để các đối tượng chiếm quyền điều khiển điện thoại nhằm chiếm đoạt tài sản.
Để tránh sập bẫy chiêu lừa đảo nêu trên, Công an tp Hcm khuyến cáo người dân.
Cảnh giác trước các cuộc gọi tin nhắn lạ, đặc biệt là liên quan tới cán bộ của các cơ quan nhà nước.
Không làm việc, không cung cấp thông tin cá nhân và cũng không làm theo các yêu cầu thông qua điện thoại.
Luôn lưu số điện thoại của cảnh sát khu vực hoặc trực ban công an phường để liên hệ xác minh về người gọi điện.
Tuyệt đối không bấm vào các đường link nhận được qua tin nhắn, không cài đặt ứng dụng không rõ nguồn gốc.
Không nên lưu thông tin bảo mật dịch vụ ngân hàng trên các phần mềm ứng dụng của điện thoại.
Công an tp Hcm cho biết, phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp với công an quận 7 và công an quận 1.
Triệt phá hai ổ mại dâm quy mô lớn, núp bóng kinh doanh nhà hàng quán karaoke.
Chuyên phục vụ khách nước ngoài và quý bà.
Công an đã tạm giữ Lê Thị Trúc Ly, sinh năm 1900.
Đặng Thành Giỏi sinh năm 1996 về hành vi môi giới mại dâm.
Phan Thị Cẩm Viên và Trần Thu Ngân về hành vi tàn trự trái phép chất ma túy.
Trước đó, kiểm tra hai khách sạn ở quận 7, công an phát hiện 4 cặp nam nữ mua bán dâm.
Khách mua dâm có quốc tịch Hàn Quốc.
Sau đó, Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục kiểm tra nhà hàng trên đường Bùi Thị Xuân, quận 1.
Phát hiện nhiều sai phạm.
Công an phát hiện từ 50 đến 100 tiếp viên nữ túc trực để tiếp hàng trăm lượt khách.
Đặc biệt là khách người nước ngoài.
Nhà hàng này phục vụ từ trưa đến 3-4 giờ sáng ngày hôm sau.
Đáng chú ý, tiếp viên múa thoát y cùng với khách ngay tại phòng.
Nếu khách có nhu cầu sử dụng chất ma túy, nhân viên sẽ liên hệ mua ma túy cho khách.
Và cùng khách sử dụng chất ma túy, sẵn sàng cho tiếp viên đi bán dâm cho khách.
Với hình thức hoạt động trên, chủ quán đã thu lợi bất chính từ 300 đến 500 triệu đồng một ngày.
Và khoảng 10 tỷ đồng một tháng.
Ngoài ra, trong nhà hàng luôn có nhiều nam thanh niên trẻ đẹp túc trực.
Sẵn sàng phục vụ những khách hàng là nữ giới lớn tuổi, múa thoát y, kích dục.
Khi các quý bà có nhu cầu mua bán dâm thì nhân viên sẽ đưa khách qua các địa điểm khách sạn.
Do nhân viên quán chọn.
Các tiếp viên nhà hàng khai, chuyên tiếp khách nước ngoài, sau đó thỏa thuận mua bán dâm.
Với giá từ 5 triệu đồng một lần và 8 triệu đồng qua đêm.
Thưa quý vị, do nợ thuế nên bà Nguyễn Thị Úc Em, Chủ tịch Hội đồng Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam.
bị cấm xuất cảnh đồng thời trường này bị đình chỉ tuyển sinh năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Thông tin được Ủy ban Nhân dân tp Hcm nêu trong báo cáo gửi chính phủ.
Về hoạt động của trường quốc tế Mỹ Việt Nam, trường IESVN được thành lập trên cơ sở đề nghị.
Của công ty cổ phần giáo dục quốc tế Mỹ AIS do bà Nguyễn Thị Úc Em.
Chủ tịch hội đồng quán trị đứng tên đại diện.
Hiện nay, cơ quan chức năng cấm xuất cảnh đối với bà Nguyễn Thị Úc Em do nợ thuế thu nhập cá nhân.
ngoài ra trường cũng sẽ bị đình chỉ tuyển sinh trong năm hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Cho đến khi hoàn tất các vấn đề về tài chính và nhân sự.
Nếu không thể giải quyết, trường quốc tế này có nguy cơ bị đình chỉ hoạt động.
Trước đó, bà Nguyễn Thị Úc Em đã ký kết nhiều loại hợp đồng dưới hình thức vay vốn.
Với một số phụ huynh và không tính lãi suất.
Khi học sinh dừng học, trường sẽ trả lại số tiền đã vay trong thời gian nhất định.
Tuy nhiên dù đã đến hạn, nhưng Trường không trả tiền theo điều khoản của hợp đồng.
Thành phố cho biết theo ý kiến của công an thành phố, hợp đồng vay vốn ký kết.
Giữa nhà trường và phụ huynh là hợp đồng dân sự, không có nội dung ràng buộc trách nhiệm.
Giữa các bên nên chưa có cơ sở để điều tra vụ việc.
Thời gian qua, một số nhà đầu tư đã làm việc với bà Nguyễn Thị Úc Em.
Đề xuất hỗ trợ kinh phí để trường tiếp tục hoạt động hết năm học.
Tuy nhiên, các nhà đầu tư muốn nhận lại lợi ích bằng tỷ lệ cổ phần.
Và quyền điều hành các hoạt động tài chính của trường.
Một đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy từ bên kia biên giới vào nội địa.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên chủ trì.
Phối hợp cùng công an các huyện Điện Biên và Điện Biên Đông bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 bánh heroin, 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Hơn 1 kg thuốc phiện. Đối tượng bị bắt là Vàng A Thái, sinh năm 1996.
Trú tại bản Na Côm, xã Hẹ Muông, huyện Điện Biên.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận ma túy từ bên kia biên giới.
Đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tiền Giang cho biết.
Lực lượng chức năng và người dân phát hiện thêm 32 kg chất nghi là ma túy.
Trôi giạt vào bờ biển thuộc xã Tân Điền, huyện Gò Công Đông.
Tối ngày hôm qua, một người dân ở xã Tân Điền, huyện Gò Công Đông báo tin.
Phát hiện một khối hình hộp quấn băng keo đen trôi giạt trên biển và được kéo vào đê biển.
Lực lượng biên phòng phối hợp với công an tỉnh Tiền Giang đến hiện trường.
Mở lớp băng keo phát hiện có một túi sách màu xám.
Bên trong chứa 29 gói hình chữ nhật, mỗi gói có trọng lượng khoảng 1 kg.
Bên trong chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy.
Hiện toàn bộ tang vật trên đã được Bộ đội Biên phòng tỉnh bàn giao.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an tỉnh Tiền Giang điều tra xử lý.
Sau 2 ngày xét xử, hôm nay Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Tuyên phạt các bị cáo Trần Phương Bình, cựu tổng giám đốc Ngân hàng Đông Á DAB 8 năm tù.
Cộng với mức án trước đó, ông Bình phải chịu hình phạt chung là chung thân.
Các bị cáo đồng phạm trong vụ án này là bà Nguyễn Thị Ngọ, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Giáo dục.
Và Phát triển Nguồn Nhân lực châu Á Thái Bình Dương bị tuyên phạt 7 năm tù.
Nguyễn Đức Tài, cựu giám đốc DAB Sở Giao dịch bị tuyên phạt 2 năm tù cộng với bản án cũ 27 năm, tổng cộng là 29 năm tù. Nguyễn Thị Ngọc Vân, nguyên Phó Tổng Giám đốc DAB, 1 năm tù.
Cộng với bản án cũ 5 năm 6 tháng tù, tổng cộng là 6.
Năm 6 tháng tù, tất cả đều bị truy tố về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử tuyên buộc bà Nguyễn Thị Ngọ phải bồi thường cho ngân hàng DAB gần 1.236 tỷ đồng.
Cộng cả dư nợ gốc lẫn lãi, giao các tài sản của bà Ngọ cho DAB quản lý sử dụng.
2 ngày cuối tuần qua, các tổ công tác 141 Công an thành phố Hà Nội hóa trang kết hợp công khai đã phát hiện 3 vụ việc.
Bắt giữ 5 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự, tạm giữ 91 đối tượng gây rối trật tự công cộng.
Ngày 1 tháng 4, Công an tp Hà Nội cho biết từ ngày 30 tháng 3 cho đến nay, các tổ công tác 141 hóa trang kết hợp công khai tuần tra đêm.
Đã phát hiện 3 vụ việc, bắt giữ 5 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Tăng vật thu giữ gồm một dao dài, hai gậy ba khúc, đồng thời lực lượng chức năng bắt giữ 73 phương tiện.
Đối tượng có các hành vi lạng lách, đánh võng, nẹt.
Pô, rú ga, xe không gắn biển số, có dấu hiệu gây mất trật tự công cộng.
Bàn giao cho công an phường sở tại để xác minh xử lý theo quy định.
Quá trình phòng chống đua xe trái phép, các tổ 141 hóa trang tuần tra phối hợp với các chốt công khai.
Vào các ngày cuối tuần trên địa bàn các quận trọng điểm.
Theo thống kê từ đầu năm 2024 cho đến nay, các tổ công tác 141 Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện 243 vụ việc.
Bắt giữ 266 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Thời gian qua, tình hình tội phạm xâm phạm trật tự xã hội trong cả nước có những diễn biến phức tạp.
Nổi lên là tội phạm cướp tài sản tại các ngân hàng, tiệm vàng.
Trước tình hình này, Công an tỉnh Thái Bình đã tổ chức diễn tập phương án xử lý tình huống khi xảy ra cướp ngân hàng.
Nhằm nâng cao khả năng tác chiến của lực lượng công an trước các tình huống.
Đồng thời giúp cán bộ nhân viên và bảo vệ ngân hàng trang bị thêm kiến thức, nâng cao tinh thần cảnh giác.
Cuộc diễn tập đã huy động hơn 120 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động.
Cảnh sát 113, cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, kỹ thuật hình sự.
Công an thành phố Thái Bình, công an cơ sở, bảo vệ ngân hàng và lực lượng y tế cùng nhiều trang thiết bị.
Phương tiện công cụ hỗ trợ đặc chủng để tiến hành diễn tập tình huống.
Buổi diễn tập là dịp để cán bộ chiến sĩ được trao dồi kỹ chiến thuật, nâng cao năng lực tác chiến.
Và khả năng phối hợp, hiệp đồng trong thực hiện nhiệm vụ xử lý các tình huống cấp bách phức tạp khi xảy ra.
Không để bị động bất ngờ, hạn chế thấp nhất hậu quả do tội phạm gây ra.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự, giữ gìn sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.